Thưa quý vị và các bạn, có thể nói trong khu vực và trên thế giới.
Việt Nam là quốc gia đang được đánh giá cao về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Với những tín hiệu khả quan trong thời gian gần đây, cho thấy những chính sách của nước ta đã rất kịp thời và đúng đắn.
Cũng như sự đồng lòng của cả dân tộc.
Nhiều địa phương đã được gỡ bỏ cách ly.
Thế nhưng với tình hình dịch bệnh trên thế giới vẫn còn nhiều diễn biến khó lường.
Liệu rằng chúng ta có còn những nguy cơ nào hay không và làm sao để bảo vệ thành quả như bây giờ?
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phần bình luận của biên tập viên Hoàng Trang và khách mời trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng, xin được cảm ơn trường quay S2.
Lời đầu tiên thì xin được cảm ơn tiến sĩ Phạm Quang Thái đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Ngay sau đây thì xin mời ông cùng với quý vị khán giả, chúng ta sẽ cùng theo dõi một ghi nhận ngắn.
Sau nhiều ngày với những tín hiệu tích cực trước dịch Covid-19, nhiều địa phương đã gỡ bỏ cách ly.
Một số tỉnh thành được hạ từ nhóm nguy cơ cao xuống chỉ còn nguy cơ.
Số ca mắc mới ghi nhận rất ít và không có ca phát sinh trong cộng đồng.
Điều này cho thấy công tác chống dịch tại nước ta đang có những thành công nhất định.
Tuy nhiên, dịch vẫn còn phức tạp trên thế giới với ca mắc liên tục tăng hàng nghìn ca theo ngày.
Vẫn chưa có vaccine hay thuốc đặc trị.
Bên cạnh đó, việc giao lưu thương mại, phục hồi kinh tế sau cách ly xã hội cũng cần được thực hiện.
Điều này không thể loại trừ có khả năng sẽ có những ca mắc covid 19.
Đặc biệt trong những ngày qua ghi nhận một số ca dương tính trở lại.
Vì vậy vẫn cần có những biện pháp để bảo vệ thành quả hiện nay.
Hiện nay thì nhiều địa phương đã được dỡ bỏ lệnh cách ly xã hội.
Và tình hình dịch Covid-19 thì cũng đang có những cái tín hiệu khả quan.
Vậy theo ông đánh giá thì trong thời gian tới thì.
Chúng ta có còn phải đối mặt với những cái nguy cơ như thế nào hay không thưa ông?
Đúng là những cái tín hiệu khả quan là rất rõ.
Tuy nhiên thì những cái nguy cơ tiềm ẩn vẫn vẫn còn đó.
Bởi vì chúng ta cũng biết rằng là hàng ngày vẫn có những người di chuyển qua khu vực biên giới.
Họ có thể di chuyển theo đường mòn lối mở.
Có thể là họ bằng cái hình thức ngoại giao mà họ vào mà không phải ở trong các khu cách ly.
Thì những cái đối tượng này đều có tiềm ẩn.
Những cái nguy cơ mà rất là khó để mà chúng ta phán đoán cũng như là chúng ta dự phòng được.
Chúng ta cũng phải chuẩn bị sẵn tâm thế để đề phòng những cái bất trắc có thể xảy ra.
Vậy thì theo ông chúng ta sẽ có những cái biện pháp như thế nào để mà bảo vệ những cái thành quả đã có?
Đặc biệt là trong thời gian tới khi mà chúng ta sẽ mở những cái đường bay để mà đón công dân trở về nước ạ.
Khi mà chúng ta chưa có những cái điều chỉnh liên quan đến kỹ thuật mới.
Kỹ thuật xét nghiệm mới, kỹ thuật theo dõi mới.
Thì những cái gì mà chúng ta đang làm tốt bây giờ thì có lẽ.
Chúng ta vẫn cứ phải tiếp tục.
Ví dụ như là những cái người về từ nước ngoài.
Thì chúng ta phải yêu cầu họ là ở trong các cái khu cách ly được theo dõi theo ít nhất là 14 ngày.
Một cái điểm nữa tức là cái khai báo y tế thì cần phải tăng cường trong thời gian tới.
Chúng tôi đã thấy rằng là cái việc mà người dân khai báo trong hệ thống khai báo y tế đã là tốt rồi.
Tuy nhiên thì vẫn còn đâu đó những cái thông tin chưa được chuẩn xác được nhập vào trong hệ thống.
Nó dẫn đến cái sự khó khăn cho cái việc mà theo dõi cũng như là truy tìm những cái tiếp xúc sau này.
Thì đấy cũng là những cái mà trong thời gian tới phải làm tốt hơn.
Một cái điều nữa mà chúng tôi cũng muốn nói ở đây, tức là ngoài cái việc mà theo dõi người vào.
Thì những cái ổ dịch ở trong cộng đồng, những ổ dịch cũ.
Rồi những cái người mà có thể người ta đã nhiễm đâu đó ở trong cộng đồng mà bây giờ mới có cơ hội phát bệnh thì cũng phải được giám sát.
Nó có thể giám sát thông qua cái hệ thống.
Giám sát bệnh thông thường và nó có thể trong các cái hệ thống giám sát tăng cường.
Để mà làm sao chúng ta không bị bỏ lọt bất cứ một cái vụ dịch nào tiềm tàng trong cộng đồng.
Vâng, sẵn sàng chung sống an toàn với Covid-19 sau thời gian cách ly.
Tuy nhiên là không được chủ quan. Đây là thông điệp được nhắc nhiều đến trong những ngày này.
Vậy thì ông có khuyến cáo nào đối với người dân trong cái giai đoạn này hay không ạ?
Có lẽ không bao giờ là thừa cả để chúng ta có thể nhắc lại cái điều này.
là hãy dự phòng tốt cho người dân trong cái giai đoạn này
Dự phòng tốt cho bản thân và bảo vệ cho cộng đồng thông qua những cái hành động rất là thiết thực.
Như là vệ sinh tay này, bảo đảm lúc nào cũng phải rửa tay đầy đủ.
Rồi các vấn đề liên quan đến sử dụng khẩu trang khi mà tiếp xúc với những cái cuộc họp đông người.
Rồi giãn cách xã hội thông qua cái việc là tổ chức các cái cuộc họp từ xa, làm việc từ xa.
Phương tiện giao thông công cộng thì cũng phải tổ chức tốt.
Ngoài ra thì tôi cũng muốn giới thiệu luôn ở đây một cái.
Ứng dụng người ta gọi là Bluezone. Đấy.
Bluezone này là được phối hợp giữa Bộ Y tế và Bộ Thông tin Truyền thông.
Thì ứng dụng này nó sẽ giúp chúng ta phát hiện những cái tiếp xúc có thể có.
Tức là cơ chế hoạt động của nó là nếu mà một người bất kỳ khi sử dụng cái phần mềm này.
Thì họ sẽ tự ghi nhận một cách không, tức là không mang danh đấy, gọi là ẩn danh đấy.
Những cái thiết bị tương tự có sử dụng Bluetooth ở trong.

Lưới của các cái tiếp xúc rồi mà lại được Bộ Y tế xác nhận là có một người dương ở trong cái mạng lưới đó.
Thì những người có nguy cơ sẽ được cảnh báo.
Nó còn cung cấp những cái thông tin rất là hữu ích cho người dùng.
Trong cái việc là phải bảo vệ bản thân như thế nào, rồi nên đến chỗ nào, rồi chúng ta đang có ở trong vùng nguy cơ hay không.
Ở trong này thì tôi cũng có thể tìm thấy xem là lịch sử tiếp xúc của tôi như thế nào.
Qua đây thì tôi đã tiếp xúc 18 người.
Thì đấy cũng là một cái con số khá là thú vị.
Để thấy rằng là sau cái việc này thì tôi đã có.
Một cái mạng lưới là 18 người liên quan đến tôi rồi.
Phần mềm này có thể tải ở trên Android và iOS để có thể dùng được.
Thậm chí là các máy tính xách tay nếu mà có Bluetooth nó cũng sẽ hiện thông báo lời mời.
Đấy cũng là một cái điểm rất là thú vị ở trên ứng dụng này.
Xin được cảm ơn những chia sẻ rất hữu ích của ông.
Thưa quý vị, lạc quan nhưng không chủ quan, đó là điều mà mỗi người dân cần phải hiểu lúc này.
Chúng ta có thể đã có chiến thắng nhưng chưa phải là chiến thắng cuối cùng.
Vì vậy, người dân vẫn cần.
Phải có sự cảnh giác trước dịch bệnh.
Có như vậy thì mới có thể bảo đảm được an toàn cho chính mình và cộng đồng.